Tính đến 18 giờ ngày hôm nay mùng 2 tháng 12, Việt Nam ghi nhận 7 ca nhiễm COVID-19 mới.
Tất cả đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh. Tính đến.
8 giờ ngày 2 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 7 ca mắc COVID-19 mới.
Đều là các ca nhập cảnh được cách ly ngay.
Trong ngày, cả nước có thêm 6 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, hiện tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam là 1.350.
Ca, trong đó số ca điều trị khỏi là 1.201 ca.
Số ca còn đang điều trị là 122 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.503 người.